Trong khuôn khổ năm hữu nghị Việt Nga hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Ngày 23 tháng 10 tại Trường Đại học Quan hệ Quốc tế Quốc gia Moscow đã diễn ra hội thảo.
Quan hệ Nga ASEAN, vai trò của Việt Nam do Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Và Trung tâm ASEAN thuộc Đại học Quan hệ Quốc tế Quốc gia Moscow đồng tổ chức.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã điểm lại tình hình hợp tác giữa ASEAN và Nga.
Trong thời gian qua, khẳng định Việt Nam hoan nghênh và ủng hộ việc tăng cường quan hệ hợp tác Nga ASEAN.
Nhất là vai trò quan hệ của Nga trong việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực.
Trong lĩnh vực chính trị an ninh, Đại sứ Ngô Đức Mạnh cho rằng quan hệ chính trị giữa Nga và ASEAN.
Đang phát triển tốt đẹp, cơ chế tiếp xúc, gặp gỡ, đặc biệt ở cấp cao, được duy trì thường xuyên.
Về hợp tác kinh tế thương mại, hai bên đang triển khai nhiều thỏa thuận đã ký kết trong các lĩnh vực khoa học.
Kỹ thuật, du lịch, giáo dục, tiến tới tổ chức các năm chéo văn hóa giữa Nga và ASEAN.
Nhằm gắn kết hiểu biết giữa Nga với các nước trong khu vực.
Kết thúc buổi hội thảo, các đại biểu thống nhất với quan điểm rằng Nga và ASEAN còn rất nhiều dư địa.
Để phát triển hợp tác sâu rộng và Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy vai trò cầu nối.
Đặc biệt trong năm nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 để có những đóng góp thực chất và hiệu quả.
Cho quan hệ hợp tác cùng có lợi giữa Nga và ASEAN.